Do nhu cầu đi lại bằng đường sắt tăng cao, doanh nghiệp đường sắt tiếp tục nối thêm toa xe, tăng tàu địa phương từ Hà Nội đi một số tỉnh phía Nam như Thanh Hóa, Nghệ An để phục vụ hành khách về quê trước Tết.
Cụ thể, chỗ còn giai đoạn trước Tết đến ngày 23 tháng 1 năm 2020, tức đến ngày 29 tháng Chạp còn khoảng 1.800 chỗ xuất phát tại ga Hà Nội đến các ga từ Thanh Hóa đến Đà Nẵng.
Giai đoạn sau Tết từ ngày 28 tháng 1 đến ngày 9 tháng 2 năm 2020, tức từ ngày 4 đến ngày 16 tháng Giêng, còn khoảng 54.000 chỗ xuất phát tại các ga từ Hà Nội đến Nha Trang, Biên Hòa, Sài Gòn.
Vé bán các tàu thống nhất Hà Nội Sài Gòn chạy sau Tết còn 155.000 vé.
Tàu các ngày từ mùng 4 đến mùng 9 Tết, tức ngày 28 tháng 1 đến ngày mùng 2 tháng 2 năm 2020 dương lịch, đã bán hết vé.
Trước đó, ngành đường sắt cho biết đợt vận tải Tết Canh Tý sử dụng 967 toa xe khách.
Để tổ chức chạy 1.047 chuyến tàu khách, bằng 104% so với cùng kỳ Tết Kỷ Hợi.